Khi anh trèo lên mái tôn đưa tay cứu bé gái. Kèm theo đoạn clip, anh Mạnh viết.
Đây là một video mà mình mới nhận được. Thông qua video, mọi người đều thấy được mình không hoàn toàn đỡ được em bé.
Sự việc xảy ra quá đột ngột, mình đã không nhớ rõ được hết các chi tiết, thành thật mong mọi người thông cảm.
Video này hiện cũng được lan truyền ở nhiều trang mạng xã hội và gây ra dư luận trái chiều về việc anh Nguyễn Ngọc Mạnh có thực sự đỡ được bé gái hay không.
Ngay lập tức, nhiều người quay lại hoài nghi. Một số bài viết đã đưa tin giật tít câu view với ẩn ý tiêu cực, gây ra những tranh cãi.
Biến một câu chuyện đầy tính nhân văn trở nên đầy sự nghi ngờ trong con mắt của nhiều người.
Khi những chi tiết của sự việc tiếp tục bị mang ra mổ xẻ, bình luận, đông đảo cư dân mạng đã thể hiện sự bất bình.

Không có gì phải bàn cãi về hành động dũng cảm và sự nỗ lực quyết đoán của anh Nguyễn Ngọc Mạnh khi ngay lập tức vượt qua tường rào leo lên mái tôn để cứu cháu bé.
Điều kỳ diệu xuất hiện và bé gái đã sống sót như một phép màu.
Nếu không có một người sẵn sàng leo lên cái mái tôn ấy, không nghĩ suy toan tính hiểm nguy xảy đến với mình, nỗ lực với tay ra đỡ, ta có chắc rằng phép màu ấy sẽ xuất hiện hay không?
Tôi khâm phục tinh thần và nghĩa cử cao đẹp của bạn Mạnh.
Không cần phải xem lại clip quay chậm trên cái mái tôn đó.
Thử hỏi nếu Mạnh không đón và đỡ được bé và em bé cứ rơi tự do xuống cái mái tôn đó thì sẽ như thế nào nhỉ?
Hãy tôn vinh những giá trị thật của cuộc sống.
Những người tốt như bạn Mạnh rất đáng trân trọng.
Dù với bất cứ góc quay nào thì nhân cách con người của Mạnh cũng không thay đổi.
Lúc đấy thì chỉ biết là nhảy ra.
Và tìm được đường lên chỗ nào cao nhất có thể để đón được cháu.
Và xác định được rõ ràng được là hướng cháu rơi với cả vị trí để mình đứng cho nó an toàn.
Làm sao để mình là đứng ở thế chủ động.
Chứ không để thấy bị động.
Như hôm qua thì là em vẫn dính vào chỗ bị động.
Em không đón được cháu kịp thời để cháu vẫn bị thương.
Những chia sẻ của anh Mạnh sau sự việc này tiếp tục được cư dân mạng lan tỏa.
Và cho rằng chính bản thân người trong cuộc.
Chưa từng một lần nhận mình là anh hùng.
Tự truyền thông và cộng đồng mạng tung hô.
Và giờ lại không ít người quay lại hoài nghi.
Nhiều ý kiến cho rằng.
Đó vẫn là một hành động cực kỳ đẹp và hết sức đáng quý.
Cần được nhân rộng tinh thần ấy trong cộng đồng.
Nhất là trong thời đại mà sự vô tâm đã trở nên phổ biến trong xã hội như hiện nay.
Thế nhưng dư luận hãy để cho người trong cuộc được trở về với cuộc sống bình thường như trước kia.
Điều chúng ta cần lan tỏa là niềm tin.
Vào những điều diệu kỳ, những điều tốt đẹp trong cuộc sống mà thôi.
May là cậu ấy từ chối mọi sự tung hô tán thưởng.
Mong là người bình thường không nhận là anh hùng.
Chứ không thì chẳng biết các anh hùng bàn phím sẽ còn miệt thị như thế nào nữa.
Khi tin vào những điều tốt đẹp.
Đôi mắt sẽ nhìn thấy những điều tốt đẹp.
Và cuộc sống sẽ vì thế mà tốt đẹp theo.
Miệng lưỡi như dao như rìu của xã.
đầu đầu cũng bị tìm ra
Đâu đâu cũng là dàn cảnh, làm ơn mắc oán, thử hỏi còn ai dám làm việc tốt.
Vậy nên tốt nhất nên học cách công nhận nỗ lực của người khác.
Điều đáng chân quý nhất là một người đã không ngại khó khăn, sự an toàn của bản thân để cứu người khác.
Vậy là quá đủ.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng câu chuyện nên dừng lại tại đây.
Hành động dũng cảm của cá nhân anh Nguyễn Ngọc Mạnh đã được mọi người ghi nhận.
Đã có những sự động viên, khích lệ kịp thời từ người đứng đầu chính phủ.
Em bé đã được an toàn.
Những phép màu thì vẫn xảy ra trong cuộc sống.
Hãy tin và lan tỏa điều đó.
Mới đây, Tập đoàn Môi trường Nhật Bản GVE, đơn vị từng thí điểm làm sạch sông Tô Lịch bằng công nghệ nano Nhật Bản.
Và khử mùi bãi rác Nam Sơn cùng tổng thầu.
Nhật Bản vừa đề xuất lập quy hoạch hệ thống ngầm chống ngập kết hợp với cao tốc ngầm chống ùn tắc chạy dọc sông Tô Lịch bằng nguồn vốn viện trợ từ phía Nhật Bản.
Và dự án nhắm đến ba mục tiêu chính gồm tránh ùn tắc giao thông nội đô, giảm ô nhiễm môi trường nước và úng ngập khi mưa bão.
Tuy nhiên, xung quanh đề xuất này hiện vẫn đang vấp phải nhiều luồng ý kiến trái chiều.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Đây không phải là đầu tiên.
Những dự án của Nhật Bản đến với sông Tô Lịch.
Và đây cũng không phải là lần đầu tiên.
Hà Nội tìm cách khai thác khoảng không gian ngầm.
Tại Hà Nội.
Một khoảng không gian còn khá sơ khai và ít được khai thác.
Nhiều luồng ý kiến cho rằng thì đây là một dự án khá là táo bạo.
Và có thể được giải được một phần nào bài toán ùn tắc giao thông tại Hà Nội.
Và cũng có thể thay đổi được diện mạo của sông Tô Lịch.
Một bài toán khá nan giải của thủ đô Hà Nội trong nhiều năm qua.
Tuy nhiên thì cũng có nhiều luồng ý kiến cho rằng.
Đây là một dự án mà thiếu tính khả thi và phi thực tế.
Đặc biệt là khi có những hình ảnh đầu tiên của dự án được công bố.
Theo đó, đề xuất hệ thống cao tốc ngầm được thiết kế hai tầng độc lập.
Dành cho hai chiều xe chạy.
Tầng trên bố trí chiều xe chạy theo hướng vành đai 3 Võ Chí Công, sân bay Nội Bài.
Tầng dưới bố trí xe chạy theo hướng Võ Chí Công, đường vành đai 3, Linh Đàm.
Mỗi tầng được thiết kế với ba làn xe, trong đó hai làn di chuyển chính.
Với tốc độ tối đa cho phép là 80 và 60 km trên một giờ và một làn dừng xe khẩn cấp.
Dự án đi vào khai thác sẽ giảm lưu lượng ô tô lưu thông trên tuyến.
Và rút ngắn thời gian di chuyển của chặng vành đai 3 trên cao Võ Chí Công.
Trong giờ cao điểm từ 40 phút xuống còn 15 phút.
Cũng như góp phần làm giảm lưu lượng ô tô trên trục đường hiện nay.
Tuy nhiên, các chuyên gia về giao thông cho rằng.
Nếu tuyến này đi vào hoạt động sẽ là tuyến tăng áp rất lớn.
Khi đấu nối vào mạng lưới giao thông hiện tại.
Chúng ta cũng chưa nói là đến chuyện có đường hầm có hay không.
Mà chúng ta chỉ cần nói là.
Các cái tiếp cận của các cái tuyến đường khác nhau trong một đô thị.
Thì chúng ta biết rằng là.
Mối quan hệ thứ cấp và sơ cấp.
Rồi những mối quan hệ chính vụ.
Những cái trục giao thông tốc độ cao.
Chuyển hóa xuống các tốc độ lớn.
Thì nó đều phải có những cái quả chuyển tiếp.
Có cái quảng trường.
Có những vòng xoay để giảm tốc độ.
Để tiếp cận cái đó và.
Những cái khu vực đó.
Là cần một cái diện tích không gian rất là lớn.
Và người ta.
Khi mà thiết kế những cái khu vực đó là người ta thường là thiết kế.
Cả một cái vùng đô thị.
Một cái cụm đô thị nó có tương tác với các hệ thống giao thông đó.
Chứ không phải đơn giản.
Đưa một con đường có tốc độ cao.
Vào trong một khu dân cư tập trung.
Hay khu đô thị.
Và tiếp cận với nó.
Một cách nó tùy biến như vậy.
Nhiều chuyên gia giao thông cho rằng.
tuyến đường vành đai hai thì đang hình thành
Và cụ thể là tuyến đường vành đai 2 trên cao đã.
Đến khu vực ngã tư Sở và đang chờ phóng tuyến.
Và còn tuyến đường láng này thì đã được mở rộng.
Và gần như không xảy ra tình trạng ùn tắc, và đặc biệt là các giờ cao điểm đều không xảy ra tình trạng ùn tắc.
Vậy thì nếu làm thêm một đường ngầm.
Nghĩa là giao thông ba mức.
Mặt đất và trên cao liệu có thực sự cần thiết?
Cùng với đó thì đây là một dự án rất tốn kém.
Vì việc xây dựng đường hầm đòi hỏi công nghệ tiên tiến.
Với mức đầu tư sẽ cao hơn nhiều lần.
Và thường là gấp từ 3 lần so với đường bộ và đường trên cao.
Tuy nhiên, chi phí đầu tư lại đến từ nguồn vốn viện trợ của Nhật Bản.
Và điều này đồng nghĩa với việc.
Người dân sẽ không phải trả phí.
Dù có thể ta nhận được viện trợ, ta nhận được người khác cho, nhưng ta phải tiêu cái vào nào.
Cho nó hợp lý, chứ còn không phải là vì người khác cho tôi tiền mà tôi có thể đi mua những thứ là quá giá của tôi.
Không phải vì cái lẽ là vì các bạn cho không mà chúng ta có thể tiêu lãng phí được.
Không nên như thế, đặc biệt đối với nước ta là trong cái nước mà còn đang nghèo, đang cái giai đoạn.
Mà còn cần phải là rất nhiều các tiền để xây dựng các cơ sở hạ tầng khác nữa. Cho nên tôi nghĩ là nên tiết kiệm chứ không, tôi nhắc lại, không phải vì các bạn Nhật cho không mà chúng ta có quyền tiêu lãng phí. Không những chi phí xây dựng rất lớn mà cùng với đó là những lo ngại về sau.
Khi tuyến này đi vào hoạt động.
Thì việc vận hành tuyến này cũng gặp không ít khó khăn.
Bên cạnh đó là những thay đổi về mặt địa chất của những khu vực lân cận.
Suốt dọc chiều dài tuyến.
Cái nguy hiểm.
Của những cái đường ngầm á.
Là những các cái nguy cơ, cái rủi ro.
Về phòng hỏa.
Về ngập úng.
Nguy cơ về.
Ảnh hưởng lún sập sang các công trình xây dựng khác.
Rồi thay đổi kể cả địa hình địa mạo.
Rồi là thủy văn.
Trong các cái nền đất như thế, nếu với một cái tình trạng.
Là anh không bổ sung được nguồn nước vào trong đất ngầm nữa.
Anh liên tục đào sâu xuống lòng đất.
Anh hút nước ra đi.
Để anh xây dựng bê tông.
Và anh triệt tiêu cái bề mặt bổ sung nước.
Thì có nghĩa rằng.
Những cái lỗ rỗng mà.
Do áp lực nước đẩy lên.
Không còn nữa.
Thì việc sụt lún.
Những cái cát tơ.
Những hang động nhỏ.
Trở thành hang động lớn.
Trong lòng đất.
Là dứt khoát xảy ra.
Và đến lúc đó thì chúng ta.
Có thể phải chi rất nhiều tiền.
Và rất nhiều những cái khu vực dân cư.
Trở thành không an toàn nữa.
Cả hai thành phố.
Đã từng chứng kiến những hố sụt lún.
Đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị và các bạn, hầu như năm nào chúng ta cũng ghi nhận các trường hợp trẻ nhỏ gặp nạn do rơi từ tầng cao các chung cư và đều có điểm chung là những nơi này không có lưới bảo vệ ban công, ô thoáng hay là cửa sổ. Vụ việc cháu bé bị rơi từ tầng 12 ở một chung cư trên địa bàn quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội vừa xảy ra nhưng đã may mắn được cứu sống. Một lần nữa là lời cảnh tỉnh đối với các bậc phụ huynh, đối với ẩn họa từ những chung cư không có lưới chắn bảo vệ. Các quy chuẩn, tiêu chuẩn hiện hành đang được quy định như thế nào về vấn đề an toàn xây dựng?
Trách nhiệm của các đơn vị liên quan trong các khâu thẩm duyệt, quản lý các công trình ra sao? Những biện pháp cần làm ngay để rà soát việc thực hiện tiêu chuẩn an toàn cho trẻ ở gia đình.
Nội dung này sẽ được chúng tôi trao đổi cụ thể với khách mời của Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Ông Lê Văn Thịnh, nguyên trưởng phòng quản lý chất lượng công trình xây dựng 1, Cục Giám định Nhà nước về chất lượng công trình xây dựng, Bộ Xây dựng.
Trước hết thì xin mời ông cùng với quý vị khán giả cùng theo dõi một clip ngắn sau đây.
Khoảng giữa tháng 7 năm 2016, tại tòa nhà Rainbow Linh Đàm, Hoàng Mai, Hà Nội, một cháu bé 6 tuổi rơi từ giếng trời tầng 11, không được lắp lưới xuống đất tử vong.
Chiều 27 tháng 5 năm 2017, một bé trai 5 tuổi leo qua cửa sổ lan can rồi rơi từ tầng 17 của một chung cư ở phường Văn Quán, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội. Hậu quả, tử vong tại chỗ.
Ngày 3 tháng 3 năm 2019, bé trai 4 tuổi trèo ra cửa sổ và rơi từ tầng cao của chung cư Rai City, Hà Nội, dẫn đến tử.

thưa ông lê văn thịnh từ clip vừa rồi thì ông nhìn nhận như thế nào về lỗ hổng trong việc đảm bảo an toàn tại các tòa nhà trung cư tòa nhà cao tầng hiện nay
Thưa chị, theo tôi thì đối với các chung cư cao tầng hiện nay thì những cái tử huyệt mà có khả năng mà gây ra mất an toàn cho đặc biệt cho trẻ nhỏ là ở những vị trí như là ban công, lô gia, thế rồi là sân thượng, cầu thang và đặc biệt trên sân thượng cái khu vực là giếng trời.

thưa chị theo tôi đối với các trung cư cao tầng hiện nay những tử huyệt có khả năng gây ra mất an toàn đặc biệt cho trẻ nhỏ là ở những vị trí như ban công lô gia sân thượng khu vực giếng trời
các trung cư cao tầng hiện nay những tử huyệt có khả năng gây ra mất an toàn đặc biệt cho trẻ nhỏ là ở những vị trí như ban công lô gia sân thượng khu vực giếng trời